Chào buổi sáng và xin cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới.
Còn bây giờ chúng ta hãy cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, vào tối ngày 26 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Minh Tâm sinh năm 1990.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, là đối tượng đã ra tay sát hại chị Lê Cẩm Tiên sinh năm 1985, quê ở tỉnh Quảng Trị.
Tại nhà nghỉ Đức Phát thuộc phường Tân Hiệp vào sáng cùng ngày.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận quen biết chị Tiên vào giữa năm 2019 tại một quán massage ở thành phố Biên Hòa.
Sau nhiều lần nhắn tin hỏi thăm qua điện thoại thì ngày 14 tháng 4, Tâm và chị Tiên có hẹn gặp nhau và chị Tiên mượn của Tâm 3 triệu đồng.
Sáng ngày 26 tháng 6, chị Tiên hẹn Tâm tới nhà nghỉ để nói chuyện.
Nợ tiền giữa hai người. Tại đây, sau khi Tâm quan hệ tình dục với chị Tiên thì chị Tiên lại tiếp tục xin Tâm cho thời gian kéo dài nợ tiền.
Bực tức vì không đòi được tiền, Tâm đã dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào ngực chị Tiên khiến cho chị tử vong.
Sau khi gây án, Tâm đã cướp một điện thoại iPhone của nạn nhân rồi đi xe ôm về huyện Trảng Bom bán với giá 600 linh đồng.
Đối tượng Trần Minh Tâm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Trảng Bom.
Sau khi kết thúc phần xét hỏi vụ án giết người giấu thi thể.
Trong bê tông, phiên tòa chuyển qua phần tranh luận.
Vào chiều ngày 26 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã đề xuất mức án cụ thể đối với các bị cáo.
Theo đó, bị cáo Phạm Thị Thiên Hà được xác định là chủ mưu trong vụ án.
Bị cáo giết hai người, trong quá trình khai báo có ý quanh co chối tội, không nhận thấy sai lầm để sửa chữa.
Viện kiểm sát nhân dân đề nghị mức án tử hình đối với bị cáo về tội giết người.
Còn bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo đề xuất mức án 20 năm tù giam về tội giết người, 2 đến 3 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Tổng mức hình phạt là 22 đến 23 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên đề nghị mức án 18 đến 19 năm tù về tội giết người, 1 đến 2 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Tổng mức hình phạt là 19 đến 21 năm tù giam.
Bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa không trực tiếp gây án nhưng ủng hộ về mặt tinh thần cho cả nhóm và không tố giác tội phạm.
Đề nghị mức án 12 đến 13 năm tù giam về tội giết người, 1 đến 2 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Tổng mức hình phạt 13 đến 15 năm tù giam.
Còn tại Bắc Kạn, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Đàm Thị Tranh sinh năm 1969.
Trú tại thôn Khánh Hòa, xã Đức Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái pháp luật.
Theo cáo trạng, trong khoảng tháng 2 và tháng 9 năm 2017.
Đàm Thị Tranh đã đưa trái phép nhiều người ở xã Tân Tiến, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn qua cửa khẩu Chi Ma, tỉnh Lạng Sơn sang Trung Quốc lao động.
Mỗi người được Tranh đưa sang Trung Quốc phải nộp phí, sau đó Tranh bỏ trốn khỏi địa phương.
Hành vi của Tranh đã phạm vào tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Tháng 6 năm 2019, Tranh đã bị cơ quan an ninh điều tra công an Bắc Kạn khởi tố và ra quyết định truy nã.
Đến ngày 21 tháng 1 năm 2020, Tranh ra đầu thú. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đàm Thị Tranh 5 năm tù.
Núp dưới danh nghĩa trò chơi điện tử, hình thức game bắn cá đang được không ít các đối tượng ở các địa bàn nông thôn vùng sâu vùng xa lợi dụng để đánh bạc.
Và nhằm thu hút người chơi thì các đối tượng đã nghĩ ra nhiều cách, trong đó phổ biến nhất là điều chỉnh máy chơi với tỷ lệ thắng thua theo từng thời điểm.
Và điều này đã khiến cho người chơi bị lún sâu và khiến cho tiền mất tật mang.
Hồi 21 h 5 phút ngày 21 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ tiến hành kiểm tra điểm đặt máy game bắn cá tại khu Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn do Triệu Quý Tiến, trú tại xã Hoàng Khai, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang quản lý.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang Tiến đang cho ba khách chơi bắn cá với tổng số điểm quy đổi ra tiền Việt Nam là 5.900.000 đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm trên, cơ quan công an tạm giữ một máy game bắn cá.
Một máy game thỏ khỉ, ba máy game sèng.
Được biết, các máy chơi điện tử ăn tiền trên là của Nguyễn Viết Hưng ở huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Hưng đã thuê Tiến trực tiếp quản lý và thu tiền.

Này để làm cùng, quản lý cùng. Thì chi trả hàng tháng, một tháng anh em ở cùng.
Nhau thì tháng chỉ trả 4 triệu. Ngày thu được khoảng mấy trăm, dạng bán cá. Ừ, thì hình thức quy đổi như nào?
Quy đổi nạp tiền với cả ra tiền đổi thưởng.
Cái mức đổi như nào? Mức đổi 100 thì là.
mức đổi một trăm linh thì là một điểm
Tương đương nạp vào với cả ra vào cũng như nhau.
Loại trò chơi bắn cá ăn tiền thường được núp bóng dưới các dạng trò chơi điện tử trong các quán cà phê, bia. Để tham gia chơi.
Người chơi phải dùng tiền mặt để đổi ra điểm.
Với mức tương ứng 10.000 đồng đổi được 100 điểm và 100.000 đồng đổi được 1.000 điểm.
Để thu hút người chơi, các đối tượng thường cài đặt nhiều chế độ chơi khác nhau với ba mức tiểu, trung, đại.
Khi người chơi đã lún sâu, các đối tượng sẽ để ở chế độ đại.
Với chế độ này, tỷ lệ thắng của người chơi chỉ là 20.
Với cách làm này, nhiều chủ máy đã thu lời từ 20 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
Thường các đối tượng.
Ban đầu sẽ cài ở cái chế độ là cho người chơi dễ thắng.
Thường là máy người ta sẽ cài đặt ở cái mức dễ thắng nhất là mức tiểu.
Mức tiểu này sẽ quy định là tỷ lệ thắng cho cái người tham gia chơi là 8 phần.
Và cái phần máy thì được ăn hai phần.
Và sau khi mà các đối tượng đã câu được khách mà quen rồi.
Thì sẽ cài đặt máy ở mức đại.
Máy sẽ ăn được 8 phần.
Và người chơi chỉ còn thắng được 2 phần.
Nên là dù là ở mức nào thì người chơi cũng sẽ là người thua.
Còn máy là lúc nào cũng sẽ ở phần thắng.
Cái trò chơi bắn cá điện tử, bắn cá đổi thưởng bằng tiền này thì theo quy định của pháp luật.
Đó là một hình thức đánh bạc trá hình núp bóng dưới cái hoạt động của trò chơi bắn cá.
Để ngăn chặn tình trạng đánh bài núp bóng dưới danh nghĩa các loại trò chơi điện tử.
Đòi hỏi các bậc phụ huynh cần tăng cường quản lý giáo dục con em mình.
Nhất là trong thời gian nghỉ hè sắp tới.
Bên cạnh đó, chính quyền các cấp cần tăng cường công tác quản lý, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Quý vị thân mến, vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 6 tại Hà Nội.
Đoàn cơ sở Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức tọa đàm khoa học với chủ đề.
Kinh nghiệm thanh niên tham gia bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tại buổi tọa đàm, đại diện ban tổ chức chương trình cho biết.
Với sức trẻ, sự năng động, nhiệt tình cùng tinh thần sung kích.
Hiện nay lực lượng đoàn viên thanh niên đang tham gia rất tích cực.
Vào việc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Trên mỗi cương vị công tác gắn với mỗi nhiệm vụ cụ thể.
Thanh niên đang ra sức học tập, nghiên cứu chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để nâng cao trình độ chuyên môn, trình độ lý luận cùng bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tăng cường sức đề kháng trước âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Có không ít đoàn viên thanh niên, nhất là đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang.
Đang tham gia tích cực vào việc đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Của các thế lực phản động, thù địch và cơ hội chính trị trên không gian mạng.
Trong không khí cởi mở, các đại biểu, lãnh đạo các đơn vị đã chia sẻ nhiều vấn đề.
Kinh nghiệm thực tiễn trong lĩnh vực đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Đồng thời nêu rõ vai trò sung kích, trách nhiệm của đoàn viên thanh niên.
Trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Mời quý vị điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra ngày.
Ra ngày hôm nay với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương.
Xin mời chị Minh Hương ạ.
Quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trên báo số báo Lao động số ra ngày hôm nay đã đăng tải một bài viết.
Với nội dung như sau.
Để hơn 115.000 tỷ đồng nhàn rỗi, EVN có đang lãng phí nguồn lực tài chính?
Của tác giả Phạm Dung.
Vâng ạ, dù đang nắm trong tay nguồn lực tài chính khủng.
Thế nhưng Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vẫn báo có số lỗ tài chính lớn.
Liên tiếp qua các năm và phải chăng EVN đang lãng phí nguồn lực tài chính này?
Báo cáo tài chính hợp nhất năm 2019 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho thấy.
Tiền và các khoản tương đương tiền tại thời điểm vào ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Là 53,6 nghìn tỷ đồng.
Theo thuyết minh báo cáo tài chính của tập đoàn, tiền bao gồm tiền mặt tại quỹ.
Và tiền gửi ngân hàng, các khoản tương đương tiền phản ánh các khoản đầu tư ngắn hạn.
Và thời gian thu hồi hoặc đáo hạn không quá 3 tháng.
Bên cạnh đó, đầu tư tài chính ngắn hạn, đó chính là tiền gửi ngân hàng.
Có kỳ hạn tăng rất mạnh vào cuối năm 2019.
Theo đó, tại thời điểm vào cuối năm 2019, EVN đã có 61,5 nghìn tỷ đồng.
Đầu tư tài chính ngắn hạn, tăng gần 156% so với thời điểm vào ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trong khi đó thì có khoản tài chính khủng đã lên tới 115.000 tỷ đồng.
Evn lại đang vay và nợ thuê tài chính lên tới 398.000 tỷ đồng.
Trong đó vay và thuê nợ ngắn hạn là hơn 41 tỷ đồng.
Vay và nợ thuế tài chính dài hạn lên tới hơn.
357 tỷ đồng.
Số vay và nợ thuế tài chính đang chiếm tới trên 50% tổng tài sản của cả tập đoàn.
Và điều đáng nói thêm là trong khi khoản đầu tư tài chính ngắn hạn rất lớn.
Ở thời điểm cuối năm 2019 thì doanh thu tài chính của cả năm lại không mấy thay đổi.
So với năm 2018, chỉ dừng lại ở con số 3,9 nghìn tỷ đồng.
tức là năm hai nghìn mười tám là ba sáu nghìn tỷ đồng

Trong khi đó thì chi phí tài chính của EVN lên tới 22.000 tỷ đồng.
Và điều này dẫn đến thực tế lỗ thuần từ hoạt động tài chính của EVN.
Ở mức cao kỷ lục hơn 18.000 tỷ đồng.
Còn trên báo Công an Nhân dân điện tử đã có ghi nhận tại buổi họp báo quốc tế.
Đó chính là với nội dung Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh thành công.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Và tại buổi họp báo thì Thủ tướng tuyên bố hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Đã thành công tốt đẹp, có được sự đồng thuận lớn, thống nhất rất cao.
Tuyệt đối của các thành viên ASEAN.
Trong các vấn đề quan trọng. Thủ tướng cho biết trên tinh thần thân thiện.
Và hợp tác ASEAN, các nhà lãnh đạo đã bàn thảo nhiều vấn đề quan trọng.
Với 5 trọng tâm về tập trung kiểm soát đại dịch covid mười chín.
Và chủ động đẩy mạnh phục hồi kinh tế xã hội, hợp tác nội khối.
Tiếp tục xây dựng cộng đồng vững mạnh theo các mục tiêu đặt ra cho năm hai nghìn hai mươi.
Thêm nữa đó là mở rộng và làm sâu sắc thêm quan hệ đối ngoại của ASEAN.
Với các đối tác trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau, hợp tác cùng có lợi.
Và đề cao vai trò trung tâm của ASEAN, gìn giữ môi trường hòa bình ổn định.
Cho hợp tác phát triển bền vững, thịnh vượng cho mọi người dân.
Và đề cao tinh thần thiện trí và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Trong giải quyết những khác biệt tại khu vực.
Lãnh đạo các nước ASEAN cũng đã bàn sâu, thảo luận kỹ những diễn biến gần đây.
Trong tình hình quốc tế và khu vực, kể cả những vấn đề nổi cộm.
Trong khu vực châu Á và quốc tế.
Các nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục thúc đẩy hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Thông qua đối thoại hợp tác, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước về luật biển năm một nghìn chín trăm.
Những va chạm là không thể tránh khỏi, thế nhưng chúng tôi kêu gọi các bên kiềm chế.
Tránh làm phức tạp thêm tình hình, thực hiện đầy đủ những quy định quốc tế.
Đặc biệt là DOC và sớm khôi phục đàm phán COC hiệu lực, hiệu quả phù hợp, Thủ tướng nhấn mạnh. Quý vị và các bạn vừa theo dõi mục điểm báo.
Và tiếp sau đây mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Việt Phong. Xin mời anh Việt Phong ạ. Xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Việt Phong xin chào và cảm ơn quý vị và các bạn lựa chọn khung giờ này để đồng hành cùng Sáng Phương Nam. Mở đầu là một số thông tin đáng chú ý về.